Những ngày qua, ổ dịch trên địa bàn phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đã ghi nhận gần 200 ca mắc covid mười chín và dự báo là số ca f sẽ còn tiếp tục tăng.
Cơ quan chức năng đã thiết lập vùng cách ly với 700 hộ, khoảng 2.000 nhân khẩu trong vòng 7 ngày.
Để thực hiện các biện pháp khống chế dịch bệnh.
Ngoài việc thực hiện các biện pháp cấp bách bóc tách F0, F1 để thực hiện cách ly y tế theo quy định.
Thì các cấp các ngành của quận cũng đang tích cực hỗ trợ lương thực thực phẩm cho người dân khu vực phong tỏa.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, tiếp tế miễn phí lương thực, thực phẩm cho các gia đình đang bị phong tỏa.
Cách ly y tế như thế này, đảm bảo không để người dân nào thiếu lương thực, thực phẩm.
Cũng đã có 20 bạn đoàn viên thanh niên tình nguyện đã cùng với lực lượng chức năng là xác định là ăn ngủ tại địa phương.
Trong thời gian từ bây giờ đến lúc mà địa điểm này được dỡ phong tỏa.
Thì các bạn sẽ cùng với cả lực lượng chức năng gồm có công an, quân đội tuyên truyền.
Các nhân dân trong địa bàn, trong khu cách ly là an tâm ở trong nhà, không ra khỏi nhà.
Tất cả các nguồn nhu yếu phẩm, thực phẩm hàng ngày thì đã đều được các bạn.
Tình nguyện viên là cung cấp đến tận cửa cho người dân.
Trong những ngày qua, người dân trong khu cách ly này đã được chính quyền từ quận đến phường.
Hỗ trợ gần 6 tấn rau củ quả, 3,2 tấn gạo, 10.000 quả trứng và nhiều nhu yếu phẩm khác.
Với số rau củ quả được hỗ trợ, mỗi gia đình sẽ sử dụng trong vòng 2 đến 3 ngày.
Tất cả hàng hóa tài trợ đều được khử khuẩn, đảm bảo an toàn tuyệt đối trước khi giao đến tay người dân.
Đối với những cái khu vực tổ dân phố mà phong tỏa thì sẽ tiếp nhận những cái nhu cầu của nhân dân ở trong khu vực.
Chúng tôi cũng đã liên hệ với nhiều.
Đơn vị cung ứng về lương thực, thực phẩm để đảm bảo cái việc mà phong tỏa trong thời gian mà 7 ngày mà theo yêu cầu của quận.
Cùng với việc cung ứng, vận chuyển lương thực thực phẩm, đồ dùng thiết yếu, công tác đảm bảo an ninh an toàn cho người dân trong khu vực phong tỏa cũng được chú trọng.
Hiện nay an ninh tại khu vực đã được thắt chặt hơn với 3 vòng cộng với camera giám sát, đảm bảo gia đình nào ở yên trong gia đình đó.
Nhiệm vụ của tổ công tác đặc biệt chúng tôi.
nhiệm vụ của tổ
Thứ nhất là đảm bảo an ninh trật tự, công tác phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn tại khu vực phong tỏa.
Với cái khẩu hiệu ai ở đâu ở nguyên đó thì chúng tôi đã tiến hành đi đến từng nhà dân để chuyển quà cũng như là các cái đồ người dân cần mua.
Đảm bảo là không để người dân ra khỏi nhà trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Và đặc biệt là chúng tôi thực hiện.
Theo cái phương châm nhanh chóng, an toàn, đảm bảo an toàn cho cả người dân lẫn những người thực hành nhiệm vụ trong khu vực phong tỏa.
Song song với đảm bảo an sinh xã hội cho người dân địa bàn thực hiện cách ly, quận Thanh Xuân xác định công tác phòng chống dịch COVID-19 là nhiệm vụ cấp bách trước mắt và lâu dài.
Vì vậy, các lực lượng cũng như người dân trên toàn địa bàn tuyệt đối không lơ là chủ quan, mất cảnh giác, thực hiện nghiêm chỉnh quy định phòng chống dịch, luôn sẵn sàng cho mọi tình huống.
Có như vậy, lệnh giãn cách xã hội mới mang lại hiệu quả và dịch bệnh mới sớm được kiểm soát.
Từ ngày hôm qua, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường thêm 6 tổ công tác đặc biệt nhằm tăng cường công tác kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xã hội và bảo đảm an ninh trật tự, nâng tổng số tổ tuần tra kiểm soát thuộc Công an thành phố Hà Nội lên thành 12 tổ.
Các tổ tuần tra kiểm soát có nhiệm vụ kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xã hội theo chỉ thị số 17 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và bảo đảm an ninh trật tự, đặc biệt trong dịp Quốc khánh 2 tháng 9 sắp tới. Ngoài việc.
các tổ tuần tra kiểm soát có nhiệm vụ kiểm soát thuộc công an tp hà nội lên thành mười hai tổ công tác đặc biệt nhằm tăng cường các trường hợp vi phạm về giãn cách xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xử lý các trường hợp vi phạm

công an tp hà nội lên thành mười hai tổ công tác đặc biệt nhằm tăng cường các trường hợp vi phạm về giãn cách xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xử lý các trường hợp vi phạm
công an tp hà nội lên thành mười hai tổ công tác đặc biệt nhằm tăng cường các trường hợp vi phạm về giãn cách xử lý các trường hợp vi phạm

tế đã từng xảy ra việc lây nhiễm chéo covid mười chín tại điểm lấy mẫu

công an tp hà nội lên thành mười hai tổ công tác đặc biệt nhằm tăng cường các trường hợp vi phạm
Đôi găng cho một mẫu bệnh phẩm. Trước khi mà mang đôi găng mới thì khử khuẩn tay, bàn tay chúng ta cảm thấy là bị ẩm dịch thì chúng ta phải thay găng ngay và khử khuẩn tay và đi đôi găng mới.
Không nhất thiết cứ phải chờ đến hết 6 mẫu thì mới thay.
Thế kể cả khi mà cán bộ y tế họ mà không thực hiện đầy đủ cái việc khử khuẩn tay thì bản thân người dân chúng ta phải có trách nhiệm là giám sát cái việc khử khuẩn tay của cán bộ y tế.
Nếu như cán bộ vì lý do nào đó họ chưa khử khuẩn, chúng ta sẽ phải có trách nhiệm nhắc nhở cán bộ y tế là phải khử khuẩn tay.
Chỉ có như thế thì chúng ta mới thực hiện tốt được cái lây nhiễm chéo.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, số ca mắc và ca nặng tử vong vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 là nhiệm vụ bắt buộc để loại bỏ F0 ra khỏi cộng đồng dân cư.
Vì vậy, các cơ sở y tế địa phương cần tập huấn kỹ.
Cho nhân viên y tế khi lấy mẫu, đồng thời tuyên truyền tới người dân nâng cao ý thức tuân thủ về quy định 5K và thực hiện giãn cách.
Từ hôm nay, lực lượng giao hàng công nghệ hay còn gọi là shipper được hoạt động trở lại tại 8 địa phương vùng đỏ của tp hcm.
Bao gồm thành phố Thủ Đức, các quận huyện, quận 8, quận 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh và Hóc Môn với điều kiện phải xét nghiệm nhanh hàng ngày.
Cụ thể, Ubnd tp cho phép lực lượng shipper theo danh sách của Sở.
Công Thương lưu thông ra đường theo phạm vi một quận huyện thành phố Thủ Đức trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 8 quận, huyện, thành phố Thủ Đức vùng đỏ, được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng chống covid mười chín.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Việc xét nghiệm nhanh thực hiện một lần một ngày theo mẫu gộp 3 người, thời gian xét nghiệm vào lúc 5-6 giờ sáng.
Do lực lượng quân y thực hiện tại trạm y tế lưu động của 312 phường xã thị trấn trên địa bàn thành phố.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 14 quận huyện còn lại đã được hoạt động trước đó.
Được tiêm ngừa ít nhất là một mũi vaccine phòng chống covid mười chín và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Việc xét nghiệm nhanh thực hiện hai lần một ngày theo mẫu gộp 3 vào lúc 5 6 giờ sáng.
Do lực lượng quân y thực hiện tại trạm y tế lưu động cho đến hết thời gian ngày 6 tháng 9.
Nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng như tăng cường công tác khám chữa bệnh.
Cho các bệnh nhân mắc covid 19, trong những ngày vừa qua, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam.
Tp Hcm, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã gấp rút huy động các cán bộ chiến sĩ.
Hoàn thành công trình bệnh viện giã chiến thuộc Bộ Công an tại tp hcm.
Công trình được khởi công từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 29 tháng 8 năm 2021.
Tại địa bàn xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng diện tích hơn 5.000 m hai, bệnh viện Giã chiến Phước Lộc có quy mô khoảng 300 giường bệnh.
Trong đó, khu vực hồi sức tích cực điều trị các bệnh nhân COVID-19 nặng sẽ có quy mô

Trăm giường còn lại dành cho bệnh nhân chờ hồi sức và bệnh nhân nhẹ.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã khẩn trương huy động.
Hơn 1.400 cán bộ chiến sĩ thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Gấp rút hoàn thành các công việc, hỗ trợ giải phóng mặt bằng, bàn giao cho chủ đầu tư.
Lắp đặt, vận chuyển trang thiết bị chủ yếu phục vụ công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đồng thời chủ động hỗ trợ các đơn vị có liên quan thi công xây dựng các hạng mục công trình.
Bố trí lực lượng bảo đảm an ninh an toàn trong suốt quá trình thi công.
bệnh viện được trang bị đầy đủ máy móc thiết bị hiện đại để có thể sớm đưa bệnh viện ra chiến
Và hoạt động phục vụ bà con nhân dân cùng chung tay đẩy lùi đại dịch Covid.
bên cạnh đó bệnh viện được trang bị đầy đủ máy móc thiết bị hiện đại để có thể sử dụng bệnh viện
Bệnh viện được trang bị đầy đủ máy móc thiết bị hiện đại để có thể thực hiện cấp cứu hồi sức ở.
Mức độ cao nhất. Được biết, sau 8 ngày thi công khẩn trương, hiện công trình đã cơ bản hoàn thành.
Theo dự kiến, công trình sẽ được bàn giao đi vào hoạt động khám chữa bệnh nhân ngay trong ngày 30 tháng 8.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố 3 vụ án hình sự về tội làm lây lan dịch bệnh.
Truyền nhiễm gây nguy hiểm cho người khác. Theo đó, Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định.
Khởi tố hai vụ án hình sự liên quan đến chùm ca bệnh tại chi nhánh Viettel Post Lương Tài.
Ngày 6 tháng 8, nhân viên của chi nhánh là thanh niên 27 tuổi ở thị trấn Thứa đến kho hàng của.
Viettel Post khu vực 1 ở quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội để lấy hàng. Sau đó người này không.
Thực hiện các biện pháp cách ly theo quy định mà vẫn tiếp tục giao hàng ở Bắc Ninh. Ngày 14 tháng 8.
Người này dương tính với COVID-19 và đã khiến cho 8 nhân viên của Viettel Post thị trấn Thứa đều.
Dương tính với COVID-19. Tiếp đó, sau khi có thông báo khẩn về việc yêu cầu các trường hợp đã
Từng đến những địa điểm có ca dương tính với covid 19 phải khai báo y tế. Tuy nhiên, hai ông.
Bà ở xóm 3 xã Mão Điền, huyện Thuận Thành đã không khai báo đúng lịch trình di chuyển. Có kết.
Quả dương tính với COVID-19 vào ngày 21 và 22 tháng 8 và làm lây lan dịch bệnh cho hai người con.
Tại huyện Gia Bình, ngày 25 tháng 8, một người đàn ông 38 tuổi ở thôn Tân Hương, xã Thái Bảo.
Huyện Gia Bình làm nghề lái xe dịch vụ có kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín đã có.
Trường hợp F1 liên quan đến người đàn ông này. Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp vừa ra.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 7 triệu 500 nghìn đồng đối với Trương Thị Kim Khuê.
Trú tại xã Phú Điền, huyện Tháp 10 về hành vi sử dụng mạng xã hội đăng tải nội dung với mục.
Đích xúc phạm uy tín danh dự của người khác. Cụ thể, vào ngày 24 tháng 8, qua công tác nắm.
Tình hình trên không gian mạng, đội an ninh công an huyện Tháp 10 đã phát hiện tài khoản Facebook Kim Khuê.
Đăng tải bài viết có nội dung liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Tháp 10.
Trong đó có sử dụng nhiều từ ngữ miệt thị, xúc phạm đến uy tín danh dự của lãnh đạo địa phương.
Tại cơ quan công an, Trương Thị Kim Khuê đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Chủ động gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Tại Nghệ An, thời gian qua, lực lượng công an toàn tỉnh đã tập trung triển khai thực hiện đồng bộ.
Các biện pháp huy động lực lượng phối hợp chặt chẽ với các ngành chức năng và địa phương.
Tích cực triển khai công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Song song với đó, tăng cường đấu tranh chấn áp tội phạm, tệ nạn xã hội nhằm thực hiện tốt mục tiêu kép.
Vừa bảo đảm an ninh trật tự, vừa làm tốt công tác phòng chống dịch.
Đã gần nửa đêm, lực lượng tại chốt trực cầu Bến Thủy 1, cửa ngõ vào thành phố Vinh.
Vẫn cần mẫn thực hiện nhiệm vụ chốt chặn kiểm soát dịch bệnh.
Hơn 2 giờ sáng, các tổ truy vết của công an các đơn vị địa phương vẫn miệt mài làm việc.
Hình ảnh người chiến sĩ công an bám địa bàn, thường trực tại cơ sở trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Được cấp ủy, chính quyền địa phương và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao. Cường độ làm việc của anh em ở đấy thì là làm việc liên tục.
hình ảnh người chiến sĩ công an bám địa bàn thường trực tại cơ sở trong công tác phòng chống dịch covid mười chín

Thực hiện nhiệm vụ kép, lãnh đạo công an tỉnh đã trực tiếp kiểm tra chỉ đạo tại cơ sở.
Nhằm chủ động trong công tác phòng dịch, phòng ngừa các loại tội phạm lợi dụng tình hình phức tạp để hoạt động.

được cấp ủy chính quyền địa bàn thường trực tại cơ sở trong công tác phòng chống dịch phòng ngừa các loại tội phạm lợi dụng tình hình phức tạp để hoạt động